Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh tổ chức xét xử bị cáo Cao Tài Năng và vợ là Vũ Thị Mừng.
Liên quan tới vụ án giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Bị cáo Cao Tài Năng sinh năm 1981 bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Vợ Năng là Vũ Thị Mừng, sinh năm 1983, bị truy tố tội che giấu tội phạm, xâm phạm thi thể hài cốt người khác.
Trong phiên tòa diễn ra sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị hại, đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng, không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Trong buổi chiều nay, các nội dung tiếp theo của phiên tòa sẽ được diễn ra, diễn biến cụ thể chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị tại các bản tin sau.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự trong vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Văn Cọp, trú thành phố Cần Thơ.
Nạn nhân trong vụ án này là hai mẹ con bà Nguyễn Thị Diễm và anh Nguyễn Văn Vương.
nguyễn văn vương bà nguyễn thị diễm và anh nguyễn văn vương
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Nguyễn Văn Cọp và bà Diễm sống với nhau như vợ chồng.
Cả hai thuê nhà trọ cùng với con riêng của bà Diễm là Nguyễn Văn Vương.
Vào chiều ngày 19 tháng 1 năm nay, Cọp và bà Diễm xảy ra mâu thuẫn nên Cọp bỏ đi.
Hôm sau Cọp về nhà muốn làm hòa nối lại tình cảm.
Nhưng bà Diễm không đồng ý nên hắn đã mua một con dao rồi ra tay sát hại hai mẹ con bà Diễm với tỷ lệ thương tật là 4% và 21%.
Kết thúc phiên tòa, Nguyễn Văn Cọp bị tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá.
Công an Nghệ An thu giữ 2,4 tấn pháo nổ các loại, 11 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Qua quá trình điều tra ngày 14 tháng 11, công an bắt giữ nhóm gồm 7 đối tượng và thu giữ hơn 1,5 tấn pháo nổ các loại.
tiếp tục điều tra mở rộng ngày mười sáu tháng mười một
Công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bắt giữ thêm 4 đối tượng khác, thu giữ thêm 900 kg pháo.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận thấy nhu cầu sử dụng pháo của người dân dịp cuối năm, nhất là các dịp lễ hội Tết Nguyên đán gia tăng.
Các đối tượng ở Nghệ An đã tìm cách móc nối, cấu kết với các đối tượng ở Quảng Trị, tìm cách đưa pháo từ phía bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ lượng hàng và cất giữ tại nhiều địa điểm khác nhau trên các địa bàn.
Khi thấy thời cơ thuận lợi, số pháo được cất giấu sẽ được ngụy trang và vận chuyển bằng nhiều hình thức để giao cho người mua.
Đây là chuyên án đặc biệt lớn với số lượng tang vật thu được rất lớn.
Càng gần về cuối năm, tình trạng buôn lậu pháo nổ càng trở nên phức tạp hơn với những thủ đoạn tinh vi hơn.
Những thủ đoạn nào được các đối tượng sử dụng và quá trình phá án của lực lượng công an trong chuyên án diễn ra như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ sạt lở xảy ra tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã làm sập hoàn toàn một nhà dân và khiến một người bị thương.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày 18 tháng 11, một lượng lớn đất đá từ trên đồi cùng một trụ điện đôi của đường dây trung thế bất ngờ đổ xuống.
Kèm theo tiếng nổ lớn đã làm sập hoàn toàn một nhà dân tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam và khiến một người dân bị thương nặng ở vùng mặt.
Vụ sạt lở cũng đã khiến nhà của 4 hộ dân xung quanh bị sập một phần.
Hiện tại lực lượng chức năng đã di rời 18 hộ dân ra khỏi khu vực này, đồng thời tiếp tục vận động các hộ dân khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ mâu thuẫn trong quá trình đá bóng giao hữu.
Dẫn đến là việc nhóm thanh niên cầm mã tấu chém trọng thương một người.
Theo đó, khoảng 20 h 30 phút ngày 17 tháng 11, hai đội bóng đá tham gia giao lưu tại sân bóng đá Lộc Phát, xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Trong lúc đá thì giữa các thành viên của hai đội có mâu thuẫn với nhau.
Sau khi đá xong, một đội ra về, đội còn lại ngồi uống nước trên sân.
Một lúc sau, nhóm năm thanh niên bất ngờ vác dao kiếm đến sân bóng, tiến về bàn nước khiến nhiều người bỏ chạy.
Trong đó, thanh niên tên Khương bị chém tới tấp vào đầu chân.
Cả đội sau đó đã hỗ trợ đưa nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng trọng thương.
Đồng thời trình báo sự việc lên công an địa phương.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lợi dụng lúc người phụ nữ bán cá ngủ quên, một nam thanh niên đã lẻn vào trộm điện thoại và xô đựng tiền rồi bỏ trốn.
Và clip đã ghi lại vụ trộm tại đường Lê Văn Quới, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh gây bức xúc trên mạng xã hội.
Ngày 18 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip nam thanh niên cao to đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản gây bức xúc dư luận.
Theo hình ảnh camera, nam thanh niên chạy xe máy dừng trước căn nhà số 264 là của cửa hàng bán cá.
Sau một lúc quan sát thấy chủ nhà đang ngủ, người này đi vào bên trong căn nhà lấy trộm tài sản là hai chiếc điện thoại.
Trong lúc đi ra, kẻ này lấy luôn xô nhựa đựng tiền của người bán hàng rồi lên xe chạy mất.
Mặc dù giá trị tài sản trong vụ việc không nhiều, song sự việc là bài học cảnh giác đối với người dân, không nên sơ hở tạo điều kiện để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Kính thưa quý vị, sau khi ra văn bản cho phép là các dịch vụ hoạt động thì ngày hôm nay là ngày 18 tháng 11.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm lại có văn bản tạm thời ngưng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar.
Và tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin liên quan đến vấn đề này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm cho biết, do đánh giá dịch bệnh còn diễn biến phức tạp trên địa bàn, tiềm ẩn nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố khẩn trương hoàn thiện tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp quận huyện đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Để mọi người dân, tổ chức và cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Các hoạt động này sẽ tạm dừng cho đến khi có thông báo mới theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị 12.935 bệnh nhân, trong đó có 636 trẻ em dưới 16 tuổi, 302 bệnh nhân nặng đang thở máy, 9 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 17 tháng 11, có 1.447 bệnh nhân nhập viện, 1.076 bệnh nhân xuất viện, 42 trường hợp tử vong trong ngày.
Kính thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn là cho phép hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe gắn máy, xe mô tô.
Bánh công nghệ. Tuy nhiên thì phải tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Như vậy là sau gần nửa năm dừng hoạt động, xe ôm công nghệ thì đã chính thức hoạt động trở lại.
Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Hiện cấp độ dịch trên địa bàn thành phố được đánh giá ở cấp độ 2.
Hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe gắn máy, xe mô tô hai bánh có sử dụng công nghệ.
Ứng dụng gọi xe hai bánh trên thiết bị di động có thể hoạt động trở lại với số lượng không quá 50% số xe của đơn vị.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Như vậy, hoạt động xe ôm công nghệ đã chính thức được hoạt động trở lại từ hôm nay, 18 tháng 11.
Rất là muốn chạy bay để mà tăng thêm thu nhập.
Thì anh em cũng đã sẵn sàng là chào đón cái ngày mà trở lại chở khách.
Nhưng mà cái điều quan tâm nhất là phải thực hiện đúng 5K để mà an toàn cho bản thân và an toàn cho khách hàng.
Thì đang cũng mong chờ đấy, thì cuộc sống mà. Thì chạy thì có thu nhập lên thêm, có đủ cuộc sống.
Trước đó, hoạt động của loại hình dịch vụ taxi công nghệ cũng đã được cho phép vận hành.
Với nhiều điều kiện phòng dịch như xe được trang bị vách ngăn giữa tài xế và hành khách để giảm thiểu các tiếp xúc không cần thiết.
Mỗi tài xế tham gia vận chuyển hành khách trong giai đoạn này đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ít nhất đủ 14 ngày sau khi tiêm. Những biện pháp an toàn này cũng đã phần nào làm cho khách hàng cảm thấy an tâm hơn.
Em thật ra đối với em thì bây giờ an toàn vẫn là trên hết.
Với lại sau mà khi mà lên xe thì em có thấy được những cái biện pháp an toàn mà tài xế cũng như là các hãng đang áp dụng.
Em cảm thấy như là nó an toàn cho sức khỏe của mình hơn.
Cái nhu cầu công việc của mình thì di chuyển cũng khá là nhiều.
Mà nhiều khi là kiểu có thể thí dụ là hẹn họp khách buổi trưa rồi này nọ thì mình cũng rất là cần thiết.
Nhưng mà mình cũng lo lắng thử là không biết là tài xế rồi hoặc là xe rồi có đi lại có an toàn không.
Tại vì một ngày thì cái lượng khách mà tài xế chở cũng khá là nhiều.
Chúng tôi cũng quan sát và nhận thấy là xu hướng cầu người tiêu dùng hiện nay thì các cái mối quan tâm về rủi ro lây nhiễm.
Và đảm bảo an toàn sức khỏe thì đang là yếu tố hàng đầu.
Khi mà người tiêu dùng trước khi mà họ đưa ra một cái quyết định sử dụng một dịch vụ hay một sản phẩm nào.
Và đấy là cái lý do mà chúng tôi đã quyết định là sẽ mang cái tiêu chuẩn cao nhất để mang đến cho đại đa số người tiêu dùng Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa các dịch vụ sau thời gian dài thực hiện biện pháp phòng dịch.
Những quyết sách hợp lý trong từng giai đoạn sẽ tạo thuận lợi đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Đồng thời tạo việc làm cho tài xế.
Tuy nhiên, các đơn vị quản lý, tài xế và người dân vẫn thật cảnh giác, tuân thủ nguyên tắc.
5K nhằm đảm bảo sức khỏe an toàn cho bản thân và mọi người.
Kính thưa quý vị, qua xét nghiệm định kỳ, công ty cổ phần thủy sản Minh Phú Hậu Giang.
Tọa lạc tại khu công nghiệp Sông Hậu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, phát hiện là 5 người bị nhiễm Covid-19.
Ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc toàn bộ công nhân.
Và bên cạnh đó thì lãnh đạo tỉnh Hậu Giang cũng đã có buổi làm việc với công ty thủy sản này.
Để tìm phương án vừa dập dịch và vừa duy trì sản xuất.
Trước đó, 5 người bị phát hiện nhiễm Covid-19 vào ngày 13 tháng 11.
Cán bộ công nhân của công ty được xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR mẫu gộp.
Sau đó công nhân ở vùng xanh, vùng vàng được cho về.
Người ở vùng cam, vùng đỏ được yêu cầu đăng ký thực hiện ba tại chỗ.
Thời gian qua, công ty này hoạt động theo phương án ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Nhưng theo kết quả điều tra dịch tễ, công nhân từ vùng dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Vào công ty làm việc và về nhà hàng ngày.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hậu Giang, doanh nghiệp đề xuất sau khi truy vết kiểm soát chặt chẽ dịch.
Với các dây chuyền không bị ảnh hưởng thì tiếp tục sản xuất để giải quyết các đơn hàng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đề nghị công ty và huyện Châu Thành kiểm soát chặt F1.
Các F1 cư trú trong tỉnh đưa về các khu cách ly tập trung, còn ở tỉnh khác đưa về địa phương quản lý.
Với những trường hợp là F1 có nguy cơ thấp thì cách ly tại chỗ để duy trì sản xuất.
Trước thực trạng số ca Covid trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Và những ngày qua, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức các đoàn kiểm tra việc thực hiện.
Chỉ thị 20 của Ủy ban Nhân dân tỉnh tại các nhà hàng, quán ăn, đồng thời là kiên quyết xử lý nghiêm.
Các cơ sở vi phạm nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong trạng thái bình thường mới.
Đây là băng rôn được một quán ăn trên đường Phan Trung, hay còn gọi là đường Năm Cũ.
Thành phố Biên Hòa treo ngay ngoài cửa quán.
Ghi nhận thực tế từ thời điểm kiểm tra ở quán này, hầu hết thực khách chỉ dùng nước suối và nước ngọt.
Sự bên em kinh doanh lúc mới đầu cũng rất khó khăn, nhưng cũng cố gắng thuyết phục khách.
Và treo bảng là không phục vụ đồ uống có cồn, chỉ phục vụ ăn tại chỗ và bán nước ngọt.
Và không phục vụ quá 50% khách.
Nói chung cũng cố gắng thì mùa dịch bệnh thì cũng khó khăn nhưng cũng phải cố gắng thực hiện đúng.
Theo chỉ thị của tỉnh.
Để gì đấy mình sớm dập được cái đại dịch Covid này.
Tụi em là anh em tài xế em đi công tác, nay em ở đây thì nay em vô tem nước ngọt.
Không dám uống bia, nhất là tài xế, hai là cái gì chỉ thị của thành phố.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế cho thấy, nhiều quán ăn nhà hàng vẫn vi phạm về bán rượu bia, đồ uống có cồn.
Điều đáng nói là nhiều quản lý làm tại các nhà hàng quán ăn lại không nắm bắt được các quy định.
Trong chỉ thị 20.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Em mới nghe công an kêu là vi phạm về bán thức uống có cồn, với lại là không đảm bảo khoảng cách.
Dạ, ý là em sẽ rút kinh nghiệm với lại là hạn chế theo chỉ thị của nhà nước.
Tôi là đại diện bên nhà hàng này, tôi cũng mong muốn một điều là có thể là thoải mái hơn một chút.
Về cái chuyện là bán độ cồn hạn chế làm sao vô cái mức làm sao đó để cho khách còn ăn uống.
Nếu mà khách mà tới ăn không để về thì.
Khách sẽ có nghĩa là tâm lý khách sẽ không rất là khó khăn cho các doanh nghiệp hoặc là các nhà hàng.
Chúng tôi nhận thấy là một số quán chấp hành nghiêm chỉ thị 20, không bán thức uống có cồn cho khách.
Nhưng qua đó để còn một số quán vẫn cố tình vi phạm chỉ thị 20 bán thức uống có cồn.
Và những trường hợp đó chúng tôi xử lý nghiêm.
Và qua đó, qua công tác xử lý, chúng tôi thực hiện công tác tuyên truyền nhắc nhở đến người dân một cái cơ sở kinh doanh.
Và chấp hành nghiêm chỉ thị 20 của Ban nhân dân tỉnh trong thời điểm dịch Covid đang diễn biến hết sức phức tạp tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, để hạn chế sự lây lan cũng như bùng phát trở lại của dịch bệnh.
Các cơ sở kinh doanh quán ăn, nhà hàng cần tuân thủ các quy định, thực hiện nghiêm 5K, không bán thức uống có cồn.
Và người dân chỉ nên ra ngoài khi thật sự cần thiết nhằm đảm bảo an toàn cho người thân.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như góp phần chung tay cùng chính quyền các ngành các cấp chiến thắng đại dịch.
Chiều qua, chuyến bay đưa 29 du khách quốc tế đến tỉnh Quảng Nam đã hạ cánh tại sân bay Đà Nẵng.
Đây là những khách du lịch quốc tế đầu tiên trở lại Việt Nam theo chương trình thí điểm có hộ chiếu vaccine kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát từ tháng 3 năm 2020.
Du khách khởi hành từ sân bay Incheon, Hàn Quốc đến Việt Nam với mục đích du lịch và thăm thân sẽ lưu trú tại khu nghỉ dưỡng phức hợp Nam Hội An trong thời gian 8 ngày 7 đêm.
Trong ngày đầu, du khách sẽ nghỉ ngơi và tổ chức xét nghiệm SARS cov 2. Sau khi có kết quả.
Du khách đủ điều kiện sẽ đăng ký tham quan theo chương trình đã đăng ký.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã ban hành phương án đón khách quốc tế trên cơ sở đảm bảo các biện pháp an toàn phòng chống dịch COVID-19 nhằm từng bước phục hồi thị trường khách du lịch quốc tế, đồng thời quảng bá hình ảnh Quảng Nam, điểm đến an toàn và hấp dẫn.
Trong ngày 18 tháng 11 và ngày 25 tháng 11, Quảng Nam sẽ tiếp tục đón thêm hai đoàn khách nữa với khoảng 300 người cũng khởi hành từ Hàn Quốc.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 11, ga Biên Hòa Đồng Nai sẽ bắt đầu bán vé tàu Tết Nhâm Dần 2020, nhưng khác hẳn với các năm trước.
Đây là năm đầu tiên mà ngành đường sắt phải đối mặt với tình trạng vắng bóng người mua vé tàu Tết ở cả hình thức trực tiếp tại ga lẫn mua online.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ga Biên Hòa đã bắt đầu mở bán vé tàu Tết Nhâm Dần.

từ ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Khác hẳn với hình ảnh đông đúc thường thấy của những năm trước, năm nay nhà ga không một bóng người.
Để phòng dịch, nhà ga cũng yêu cầu hành khách cài đặt ứng dụng PC Covid để khai báo y tế.
Đợt đầu tiên mở bán vé Tết gồm các đoàn tàu thống nhất Nam Bắc và các đoàn tàu địa phương với 36.000 chỗ.
Giá vé tàu Tết Nhâm Dần 2022 tương đương mức giá vé tàu Tết năm ngoái.
Một số chặng còn có mức giá thấp hơn.
Giá vé tàu Tết Nhâm Dần từ Hà Nội đi tp hcm.
Và ngược lại, có mức thấp nhất khoảng 1,3 triệu đồng, cao nhất khoảng 2,5 triệu đồng.
Tình hình dịch còn phức tạp.
Hành khách lo lắng nhiều tỉnh sẽ còn áp dụng chính sách cách ly 7 ngày với những người về từ vùng dịch.
Dù đã tiêm hai mũi vaccine nên vẫn còn e ngại, chưa dám mua vé tàu.
Có, rất mong về.
Cái tình hình dịch bệnh này đâu có làm ăn gì được đâu, phải về thôi.
Hôm nay là đi ra hỏi giá thôi.
Mai kia gì mới đi về.
Để tăng nhu cầu đi lại của người dân trong đợt Tết sắp tới.
Ngành đường sắt đã có chính sách mua càng sớm giá càng rẻ hay mua vé lượt đi có ngay lượt về.
Trong đó, mua nguyên toa được giảm 10%, mua sớm trên 40 ngày được giảm 40%.
Hay sinh viên mọi năm chỉ giảm 10% nhưng nay được giảm gấp đôi là 20%.
Mặc dù chính sách về giá năm nay linh động và giảm nhiều hơn so với các năm trước.
Nhưng thực tế tâm lý người dân còn e rè, lo ngại dịch covid mười chín.
Ngay cả thời điểm này, mỗi ngày nhà ga chỉ có 4 chuyến tàu cả đi và về.
Do cái tâm lý của người dân là do ảnh hưởng dịch bệnh á, thì là khi người ta về mua vé.
Thì về ngoài kia người ta đã sợ bị cách ly và có một số thì hành khách người ta đã đi về trước.
Từ ngày 15, 10, 10, ngày 13 tháng 10 trở đi là hành khách và người ta đi về rất đông rồi.
Và có một cái số trong dịp mà vừa rồi dịch á.
Thì các cái chuyến tàu chuyên biệt người ta cũng đã chuyển một hành khách là về.
Rồi. Thì do vậy năm nay thì chưa có năm nào ảm đạm như năm nay.
Làm trực tiếp mình là có, bây giờ không có khách thì mình không bán được.
Giờ mình cứ ngồi không vậy thôi, chẳng buôn bán gì được hết.
Bày ra vậy chứ mà chả có người tới.
Thì nhà ga mà có khách đông thì mình mới bán được, còn không có khách mình chẳng bán được.
Ông trưởng ga thì ông cũng có giảm cho mình một ít nhưng mà cũng không đủ.
Nhưng mà bây giờ nói thật, bây giờ bán lâu rồi thì phải chịu thôi.
Chứ còn mới ra bán như vậy thì chắc nghỉ luôn.
Thật sự bán không đủ tiền đóng tiền mặt bằng đâu chị.
Mà vẫn cứ phải bán thôi.
Bây giờ tự mình bán, buôn bán từ lâu rồi, mình phải chấp, phải chịu thôi.
Có thể nói, đây là năm đầu tiên mà ngành đường sắt phải đối mặt với tình trạng vắng bóng.
Người mua vé tàu Tết ở cả hình thức trực tiếp tại ga lẫn mua online.
Do vậy, nhà ga cũng phải đóng bớt một nửa số cửa bán vé vì không có khách.
Đề xuất 7 nhóm giải pháp phục hồi thị trường lao động.
Trong đó tập trung việc đào tạo và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đây là nội dung dự thảo chương trình phục hồi thị trường lao động.
Do Bộ Lao động và Thương binh Xã hội mới đưa ra.
Cụ thể, các nhóm giải pháp gồm hỗ trợ trực tiếp người lao động.
Hỗ trợ người sử dụng lao động phục hồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm cho người lao động, đào tạo bồi dưỡng, nâng cao chất lượng người lao động.
Cung cấp kịp thời cho doanh nghiệp ổn định sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ kết nối cung cầu lao động, hoàn thiện bền vững thị trường lao động.
Bảo đảm điều kiện về nơi sinh sống cho người lao động.
Xây dựng quan hệ giữa người lao động hài hòa tiến bộ.
Các nhóm giải pháp này được đánh giá là cần thiết.
Trong bối cảnh nguồn cung lao động đang bị suy giảm trầm trọng.
Trong quý 3 năm 2021, lực lượng lao động có 49,5.
Một triệu lượt người, giảm 22 triệu lượt người so với cùng kỳ năm 2020.
Lao động có việc làm là 47,2 triệu người, giảm 2,7 triệu người so với cùng kỳ năm 2020.
Theo số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan.
Việt Nam là thị trường xuất khẩu chế phẩm từ rau, trái cây, quả hạch.
Hoặc các bộ phận khác của thực vật lớn thứ 9 toàn cầu.
Tốc độ xuất khẩu mặt hàng này của Việt Nam ra thị trường thế giới trong giai đoạn.
Mười sáu hai nghìn hai mươi, tăng trưởng bình quân 22,15% một năm.
Các thị trường xuất khẩu chính mặt hàng rau quả chế biến của Việt Nam gồm.
Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Nga, Australia.
Dự báo trong những tháng cuối năm 2021 và cả năm 2022, rau quả chế biến.
Vẫn sẽ là chủng loại sản phẩm có tiềm năng tăng trưởng bởi sự tiện lợi và thời gian bảo quản lâu.
Theo cơ quan hải quan Hàn Quốc, Việt Nam là thị trường cung cấp tôm lớn nhất cho Hàn Quốc.
Trong 9 tháng đầu năm 2021, chiếm 51,2% về lượng và chiếm 49,5% về trị giá.
Đạt 36,5 nghìn tấn, trị giá 264,1 triệu usd.
Mặc dù có giảm nhẹ về lượng nhưng tôm Việt Nam vẫn đang chiếm hơn một nửa.
Lượng tôm nhập khẩu của Hàn Quốc. Trong 9 tháng đầu năm 2021, nhập khẩu tôm của Hàn Quốc.
Từ Thái Lan, Ecuador và Trung Quốc đều tăng rất mạnh so với cùng kỳ năm 2022.
Việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá, gọi tắt là thiết bị VMS, đối với tàu cá đánh bắt xa bờ.
Được coi là một trong những giải pháp quan trọng nhằm nhanh chóng xóa thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Về chống khai thác bất hợp pháp đối với mặt hàng thủy sản Việt Nam.
Nhận thức rõ điều này, thời gian qua, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam thường xuyên phối hợp.
Cùng các cơ quan chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động để ngư dân nhận thức rõ.
Việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình nhằm bảo đảm an toàn cho hoạt động khai thác thủy sản, người và tài sản của ngư dân.
Tỉnh Nam Định có bờ biển dài 72 km với số lượng tàu đánh bắt hải sản là 2.143 tàu, trong đó có 518 tàu đánh bắt xa bờ.
Thời gian qua, qua công tác tuyên truyền của cấp ủy chính quyền cùng các lực lượng chức năng.
Bà con ngư dân tỉnh đã nhận thức được một cách cặn kẽ về lợi ích của việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Giúp cho công tác quản lý nghề cá được thuận lợi, tạo điều kiện kiểm tra, truy xuất nguồn gốc hải sản dễ dàng.
Khi lắp đặt ấy thì mình biết được là vùng miền mình đánh bắt ở đâu.
Và khi mình không đi sang bên vùng quá biên của mình có thể nắm bắt được là địa điểm.
Và khi có ví dụ như có vấn đề gì trục trặc thì mình có thể điện báo cho đồn thì nó cũng có nhiều cái lợi ích lắm.
Thì Nam Định là có năm.
118 tàu đánh bắt xa bờ.
Ở các huyện Hải Hậu, Giao Thủy, Nghĩa Hưng, Trực Ninh và Xuân Trường.
Thì trực tiếp anh em chúng tôi cũng đã xuống tận xã Hải Triều.
Cũng đã mời bà con ngư dân lên để cũng tuyên truyền.
Để thứ nhất là bà con cũng nắm rõ những cái quy định.
Vì nếu mà chúng ta vi phạm thì thứ nhất là châu Âu người ta không gỡ thẻ vàng cho chúng ta.
Và thứ hai nữa là nếu mà bị các nước như là Indonesia.
Hoặc là Malaysia thì người ta xử phạt rất nặng và thậm chí cả xử phạt tù.
Thì chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo.
Thì đến bây giờ được cỡ khoảng 91% lắp thiết bị giám sát hành trình.
Còn cái số còn lại thì chúng tôi sẽ tập trung chỉ đạo để trong năm.
Trước 31 tháng 12 thì sẽ lắp hết và cũng tuyên truyền cho nhân dân cái ý thức phải chấp hành.
Thứ nhất là vì cái chung của đất nước.
Số liệu Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thống kê cho biết.
Từ khi triển khai việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Tình trạng tàu cá và ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài để khai thác thủy sản trái phép.
Đã giảm đi đáng kể qua từng năm.
Hiện có hơn 87% tàu cá có độ dài từ 15 mét trở lên được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Tàu cá có chiều dài 24 mét trở lên đã hoàn thành việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
bốn mươi chín cảng cá được chỉ định
Trải dài 28 tỉnh thành có biển, thực hiện được truy xuất nguồn gốc sản phẩm cá khai thác, đánh bắt.
Đủ điều kiện cho xác nhận, chứng nhận, dần đi vào ổn định, có độ tin cậy cao.
Việc lắp thiết bị giám sát hành trình không những giúp tàu cá và ngư dân không vi phạm vùng biển nước bạn.
Mà còn giúp cho ngư dân và phương tiện có được kênh thông tin, tránh những rủi ro trong quá trình hành nghề.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm tra kiểm soát, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã kết.
Hợp với lực lượng biên phòng và cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Tuyên truyền cho bà con ngư dân nắm chắc về cái tác dụng của giám sát hành trình VMS.
Từ đó bà con tự giác lắp đặt giám sát hành trình để trong quá trình đi khai thác thủy sản.
Thủy sản đúng khu vực vùng biển và khu vực đánh bắt.
Nhất là trong quá trình gặp sự cố ở trên biển thì cái giám sát hành trình nó là rất quan trọng.
Để cho bà con ngư dân xác định được cái vị trí tàu bị gặp nạn để từ đó cơ quan chức năng đến để.
Để góp phần tháo gỡ thẻ vàng của EC, hiện nay Cảnh sát biển Việt Nam đã phổ biến vận động ngư dân.
Sớm triển khai lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên toàn bộ tàu đánh bắt xa bờ có chiều dài trên 15 mét.
Việc làm này không chỉ giúp ngăn chặn nạn khai thác hải sản bất hợp pháp mà còn góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên biển.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, góp phần phát triển bền vững nghề khai thác thủy sản của ngư dân trên biển.
Mới đây, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang vừa bắt quả tang ba đối tượng điều khiển hai chiếc ghe tải.
Chở trên 50 tấn phế liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ đến đoạn sông N1 thuộc huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Theo đó, kiểm tra hai chiếc ghe tải nghi chở hàng hóa nhập lậu, lực lượng chức năng phát hiện trên hai phương tiện có chở khoảng 50 tấn phế liệu.
Trong đó khoảng 4 tấn pin điện thoại di động đã qua sử dụng là chất thải nguy hại.
Khoảng 46 tấn nhựa phế liệu được xay nhuyễn.
Chứa trong các bao tải. Ba người trên ghe gồm Trương Minh Cửu, chú tỉnh Kiên Giang, Đào Văn Phước và Võ Văn Phấn.
Cùng chú huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu ba người này khai nhận trở thuê số hàng trên cho Nguyễn Vũ Linh, chủ vựa phế liệu, để giao lại cho Nguyễn Vũ Luân.
Làm việc với cơ quan chức năng, Luân thừa nhận đã thỏa thuận mua số phế liệu trên của Linh với giá trên một trăm.